Tại thành phố Hồ Chí Minh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự lễ kỷ niệm 15 năm thành lập.
Và đón nhận huân chương lao động hạng nhất tại khu công nghệ cao tp Hcm.
Tham dự buổi lễ còn có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Nguyễn Minh Triết, nguyên Chủ tịch nước.
Đồng chí Nguyễn Văn An, nguyên Chủ tịch Quốc hội và các đồng chí lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh qua các thời kỳ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận những kết quả 15 năm hình thành.
Và phát triển của khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh, hiện là đơn vị dẫn đầu cả nước về thu hút đầu tư.
Với tổng số 128 dự án trong và ngoài nước, trong đó có 10 tập đoàn, công ty công nghệ hàng đầu của thế giới.
Tính đến nay, giá trị sản xuất ước đạt 28,4 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó xuất khẩu đạt 27,5 tỷ đô la Mỹ và nhập khẩu ước đạt 25,2 tỷ đô la Mỹ.
Giá trị sản xuất bình quân của một lao động trong khu công nghệ cao năm 2016 là 230.000 đô la Mỹ.
Gấp 11 lần giá trị bình quân của các khu công nghiệp khu vực.
Dự kiến năm 2017, giá trị sản xuất ước đạt trên 10 tỷ đô la Mỹ và 20 tỷ đô la Mỹ đến năm 2020.
Ngoài ra, khu công nghệ cao cũng giải quyết được việc làm cho gần 40.000 lao động. Thủ tướng cho rằng cuộc cách mạng 4.0.

Trong 15 năm qua, đúng dịp kỷ niệm 15 năm thành lập, khu công nghệ cao vinh dự được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương lao động hạng nhất.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất cho khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh.